Tại Quảng Bình, Ủy ban nhân dân tỉnh đã ban hành công điện yêu cầu các sở ngành và địa phương tiến hành kiểm tra, giám sát và chỉ đạo cơ sở theo dõi sát sao diễn biến của mưa lũ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão, cơn bão số 5 trong những ngày tới.
Qua đó đề nghị các đơn vị tập trung phòng chống rủi ro thiên tai có thể xảy ra.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình, toàn tỉnh Quảng Bình hiện có 65 phương tiện với 615 lao động đang hoạt động trên biển.
Các phương tiện đã nắm được diễn biến của áp thấp nhiệt đới đang trên đường vào bờ và đánh bắt ở vùng biển trong phạm vi cơ động được khi có thời tiết xấu xảy ra.